Vâng thưa quý vị, trong lúc mọi người đang vui vẻ hạnh phúc bên gia đình thì trên các tuyến đường cửa ngõ ra vào thành phố Hà Nội.
Vẫn có các hình ảnh của các cán bộ chiến sĩ đang âm thầm lặng lẽ thực hiện nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát để ngăn dịch COVID-19 xâm nhập vào thành phố.
Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn, vất vả trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, nhưng với trách nhiệm được giao.
Các cán bộ chiến sĩ tại các điểm chốt phòng chống dịch đang nỗ lực hết mình để thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ kiểm soát người, phương tiện đi từ vùng dịch.
Đảm bảo cung ứng đủ các mặt hàng thiết yếu cho người dân.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV tại một số chốt kiểm soát dịch trên địa bàn thành phố Hà Nội vào tối ngày 19 tháng 7.
Chốt trực số 5 trên tuyến quốc lộ 1B dưới chân cầu Phù Đồng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Mặc dù đã 20 giờ tối nhưng lưu lượng xe lưu thông trên tuyến vẫn khá đông.
Thế nhưng các lực lượng chức năng gồm công an, quân đội, y tế, thanh tra giao thông, dân quân vẫn làm việc với tinh thần cao nhất để chung tay đẩy lùi dịch bệnh.

các lực lượng chức năng gồm công an quân đội y tế thanh tra giao thông dân quân vẫn làm việc với tinh thần cao nhất để chung tay đẩy lùi dịch bệnh
Mặc dù đã về đêm nhưng lưu lượng phương tiện qua lại tại khu vực này vẫn còn khá đông.
Tất cả 9 thành viên trong tổ công tác vẫn đang căng mình phân luồng, kiểm tra nghiêm các phương tiện vào thủ đô.
Tất cả các phương tiện ra vào qua chốt kiểm dịch thì cán bộ chiến sĩ trong tổ công tác đã tiến hành kiểm tra, rà soát, đo thân nhiệt, khai báo y tế.
Khai báo y tế, sau đó thì sẽ yêu cầu là những trường hợp nào mà nghi nhiễm thì sẽ yêu cầu xét nghiệm nhanh và test nhanh.
Còn đặc biệt là những cái trường hợp, những cái xe mà đi từ vùng dịch thì sẽ cán bộ chiến sĩ sẽ kiểm tra y tế, đo thân nhiệt và yêu cầu là quay lại, không vào thành phố.
Song song cái việc là kiểm tra đo thân nhiệt thì cũng không ngăn sông cấm chợ để đảm bảo cho hàng hóa và các phương tiện này lưu thông.
Biết là công việc trực tại chốt là có khó khăn vất vả nhưng mà mình cũng cố gắng thu xếp việc nhà để đến đây.
Với lại các chiến sĩ công an, bộ đội, dân phòng hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Mỗi kíp trực gồm 9 đến 13 người, làm việc liên tục trong vòng 6 tiếng, không kể ngày hay đêm, mưa hay nắng.
Tất cả các thành viên trong tổ luôn tập trung cao độ với quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh, đem lại cuộc sống bình yên cho thủ đô và cả nước.
Mỗi một ngày thì mình sẽ làm khoảng 12 tiếng, 6 tiếng tuần tra và 6 tiếng đi chống dịch là khoảng 12 tiếng.
Ngoài công tác chống dịch ở tại các chốt kiểm dịch thì mình vẫn tham gia tuần tra kiểm soát ở tại đơn vị, phân công công tác thì xử lý vi phạm theo các chuyên đề của đội đề ra.
Buổi sáng thì mình tuần tra và buổi tối thì mình đi tham gia chống dịch.
Chốt kiểm soát dịch Covid trên địa bàn thủ đô, các anh, các chị vẫn đang chống dịch, bảo vệ tất cả cửa ngõ lớn hướng vào thủ đô, nhưng phải đảm bảo linh hoạt, không cứng nhắc, không ngăn sông cấm chợ, không gây phiền hà cho nhân dân.
Nhưng sẽ kiên quyết xử lý đối với những trường hợp không chấp hành các quy định phòng chống dịch.